Xây dựng kế hoạch cao điểm đấu tranh với tội phạm buôn lậu, vận chuyển trái phép than khoáng sản, xăng dầu trên biển.
Vào dịp Tết Nguyên đán năm 2017 là một trong những nhiệm vụ được nhấn mạnh.
Tại hội nghị sơ kết công tác đấu tranh chống buôn lậu trên biển của lực lượng bộ đội biên phòng.
Từ tháng 2 đến nay, các đơn vị bộ đội biên phòng tuyến biển bắt giữ, xử lý 213 vụ, 563 đối tượng, hơn 7.000 lít xăng dầu.
Tăng 162 vụ và 496 đối tượng so với cùng kỳ năm 2015.
Các tăng vật khác bao gồm hơn 88.000 tấn than, gần 13.900 tấn bã xích thải, gần 66.000 bao thuốc lá ngoại, hơn 2 tấn pháo nổ.
Tổng giá trị hàng hóa tạm giữ khoảng 146 tỷ đồng, trị giá hàng hóa tịch thu ngân sách nhà nước trên 50 tỷ đồng.
Qua công tác điều tra cơ bản, các đơn vị đã lập danh sách 27 doanh nghiệp, 108 cá nhân, 231 phương tiện nghi vấn buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển.
Để ngăn chặn, kiểm soát chặt chẽ hoạt động mua bán, vận chuyển, kinh doanh hàng hóa trái phép trên biển.
Trong thời gian tới, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra, kiểm soát các phương tiện, người trên biển.
Đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục pháp luật về chủ quyền biển đảo cho các ngư dân, cư dân sinh sống nơi biên giới.